Chiều ngày 4 tháng 12 tại thủ đô Viên Trăng, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit đã tiếp thân mật đồng chí Đào Việt Trung.
Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Văn phòng Chủ tịch nước và đoàn đại biểu Văn phòng Chủ tịch nước đang có chuyến thăm và làm việc.
Tại Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào từ ngày bốn tới ngày bảy tháng mười hai.
Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào Bunyang Volachit bày tỏ vui mừng dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Đất nước Việt Nam trong thời gian qua đã phát triển vượt bậc, hoàn thành vượt mức các mục tiêu đề ra.
Đồng thời đánh giá cao sự hợp tác giữa hai văn phòng chủ tịch nước trong thời gian qua.
Đồng chí Đào Việt Trung chân thành cảm ơn đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Lào đã dành thời gian tiếp đoàn.
Bày tỏ tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Đất nước và nhân dân Lào sẽ tiếp tục thu được nhiều thắng lợi mới to lớn hơn nữa.
Thực hiện thắng lợi các mục tiêu của nghị quyết Đại hội 10 của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào đề ra.
Trước đó vào chiều cùng ngày 4 tháng 12, tại cuộc hội đàm với đoàn đại biểu Văn phòng Chủ tịch nước Lào.
Do đồng chí Kham Mương Phong Tha Đi làm trưởng đoàn, đồng chí Đào Việt Trung khẳng định hợp tác giữa hai văn phòng.
Không chỉ giúp hai bên trao đổi, cập nhật thông tin, học hỏi kinh nghiệm thiết thực trong công việc.
Mà còn tạo cơ hội để hai bên chia sẻ những biện pháp nhằm thắt chặt hơn nữa quan hệ hữu nghị giữa hai văn phòng.